Tổng cục Đường bộ Việt Nam có báo cáo Bộ Giao thông Vận tải về tình trạng xe chở quá tải ngang nhiên hoạt động trong tháng 4 tại nhiều địa phương.
Qua đó đã tiến hành xử phạt gần 990 trường hợp với hơn 11 tỷ đồng.
Trong tháng 4 năm 2020, các lực lượng chuyên ngành tiếp tục duy trì công tác kiểm tra tải trọng xe, góp phần bảo vệ kết cấu hạ tầng giao thông, an toàn giao thông.
Qua theo dõi, có khoảng 40 địa phương tiếp tục duy trì hoạt động của trạm kiểm tra tải trọng xe lưu động.
Các địa phương khác sử dụng cân xách tay thực hiện công tác kiểm tra tải trọng xe đã đạt được những kết quả khả quan, góp phần ngăn chặn tình trạng xe quá tải tái diễn trở lại.
Qua tuần tra kiểm tra 10.080 xe, thanh tra các sở giao thông vận tải và các cục quản lý đường bộ sử dụng cân xách tay phát hiện 987 xe vi phạm.
Chiếm tỷ lệ 9,8%, tước 357 giấy phép lái xe và xử phạt nộp kho bạc nhà nước 11,56 tỷ đồng.
Để hạn chế thực tế này trong tháng 5 năm 2020 và các tháng tiếp theo.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chủ động chỉ đạo công tác phối hợp với các lực lượng công an, thanh tra giao thông.
Ngoài việc thực hiện các nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông, phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân.
Tiếp tục thực hiện nghiêm túc chỉ thị số 32 của Thủ tướng về việc tăng cường công tác kiểm tra tải trọng xe.